Khoa giáo là lĩnh vực đa dạng và khá nhạy cảm, tác động đến mọi tầng lớp xã hội, đến nhiều vùng miền, dễ phát sinh thành điểm nóng, dẫn tới hiểu lầm và suy diễn tiêu cực.
Vì vậy cần có tinh thần cầu thị khách quan, nhìn thẳng vào sự việc để phối hợp giải quyết.
Đó là đề nghị của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương tại hội nghị giao ban công tác khoa giáo Đảng 6 tháng đầu năm 2000.
Diễn ra vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong thời gian gần đây, các vụ việc xâm hại trẻ em diễn biến phức tạp về tính chất và hình thức.
Nhờ có sự vào cuộc của các cấp các ngành cùng lực lượng chức năng, nhiều vụ việc đã được xử lý.
Tuy nhiên, Bộ cũng cho biết hiện nay việc xử lý hành vi dâm ô với trẻ em còn vướng mắc ở giai đoạn tranh tụng nên cũng gây nhiều bức xúc trong nhân dân.
Bên cạnh đó, vấn đề môi trường, cụ thể là rác thải tại nhiều địa phương, nhất là các thành phố lớn trở thành điểm nóng, chưa có giải pháp triệt để.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng công tác phối hợp giữa các bộ ngành địa phương để xử lý các bất cập chưa được chặt chẽ.
Cần phải phối hợp tốt hơn để làm chuyển biến trong nhận thức, từ đó sẽ trở thành hành động của cả hệ thống chính trị xã hội, vì đây mới chính là sự phát triển bền vững.
Đồng tình với ý kiến của Phó Thủ tướng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhận định.
Các vấn đề phát sinh phải trên tinh thần cầu thị, khách quan, nhìn thẳng vào sự việc, tránh biện hộ, bao biện cho những sai sót.